Như truyền hình nhân dân đã thông tin liên quan đến tình hình sạt lở tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Hôm nay, đoàn công tác của các bộ ngành trung ương đã đến kiểm tra thực tế tình hình sụt lún đất trên địa bàn huyện.
Hiện Cà Mau có khoảng 22 km đường giao thông bị hư hỏng do sụt lún.
Trong đó có các công trình quy mô lớn như tuyến Tắc Thủ Vàm Đá Bạc, tuyến đường trên đê biển Tây bị hư hỏng nghiêm trọng.
Tình trạng này đã khiến việc đi lại vận chuyển hàng hóa của người dân gặp nhiều khó khăn.
Để khắc phục, tỉnh Cà Mau phải cần đến nguồn kinh phí hàng nghìn tỷ đồng.
Đoàn công tác của các bộ ngành trung ương đã chia.